Chung và không ảnh hưởng đời sống người dân. Hành vi tụ tập, đua xe, lạng lách, nẹt bô cơ bản đã vi phạm pháp luật.
Có thể bị khởi tố và bắt tạm giam bất cứ khi nào nhằm ngăn chặn những hành vi tương tự có thể xảy ra.
Qua những vụ việc mà công an các đơn vị địa phương ở Đà Nẵng truy xét làm rõ.
Mỗi thanh thiếu niên nên tự ý thức trong việc tụ tập, rủ dê, lôi kéo bạn bè.
Không tiếp tay góp sức gây dối trật tự công cộng và biến mình thành người vi phạm pháp luật.
Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Đồng Phú đã tổ chức khám nghiệm.
Điều tra làm rõ cái chết của một thợ đào giếng nghi do bị điện giật vào tối ngày hôm qua 21 tháng 3.
Trước đó vào chiều cùng ngày, anh Lê Văn Cảnh, 49 tuổi, cùng với anh Trần Văn Hiệp, 39 tuổi.
Cùng chú tại thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đến đào giếng thuê cho một người dân.
Ở ấp Phước Tâm, xã Tân Phước, huyện Đồng Phú.
Đến khoảng 17 giờ chiều cùng ngày, trong lúc anh Hiệp đang ở dưới giếng sâu khoảng 10 mét.
Sử dụng máy đào đất bằng điện và máy bơm nước để đào đất và bơm nước lên.
Lúc này anh Cảnh đang đứng điều khiển máy tời ở trên gọi anh Hiệp ở dưới giếng.
Nhưng không thấy trả lời, nghi ngờ anh Hiệp bị điện giật tử vong nên đã gọi điện trình báo cơ quan chức năng.
Nhận tin báo, lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước đã điều động phương tiện chuyên dụng.
Và nhiều cán bộ chiến sĩ có mặt tại hiện trường đưa anh Hiệp lên trên, nhưng anh này đã tử vong trước đó.
Nguyên nhân của vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Không ngại hiểm nguy, tổ tuần tra thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Tháp.
Đã nỗ lực hết sức cứu sống ba người sắp bị chìm giữa dòng nước xiết.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 10 giờ 20 phút sáng ngày hôm qua trên tuyến kênh Lấp Vò Sa Đéc.
Thuộc thủy phận ấp An Hòa Nhất, xã Tân Bình, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Trong lúc tuần tra kiểm soát tại khu vực này, phát hiện ghe gỗ không biển kiểm soát.
chở 15 tấn hàng hóa do anh Huỳnh Văn Hoạch sinh năm 1988.
Điều khiển bất ngờ hỏng động cơ, trôi tự do.
Trên ghe lúc này còn có vợ của anh là Cao Thị Mỹ Ngọc, sinh năm 1996.
Và con gái là cháu Huỳnh Văn Phúc sinh năm 2018.
Chiếc ghe gỗ bị hư hỏng đã va chạm vào một phương tiện ghe gỗ khác đi chiều ngược lại.
Vụ va chạm khiến cho phương tiện của ông Hoạch bị chìm rất nhanh do nước chảy xiết.
Trong tình thế khẩn cấp, Thiếu tá Nguyễn Tuấn Anh, tổ trưởng cùng với hai tổ viên.
Là Thiếu tá Phạm Văn Giàu và Đại úy Nguyễn Thanh Long đã kịp thời cứu cháu.
Bé đưa lên cano, sau đó khẩn trương cứu vớt và đưa hai vợ chồng vào bờ an toàn.
Người vợ bị hoảng loạn do không biết bơi. Cứu sống ba người, tổ công tác tiếp tục huy động.
Phương tiện của người dân hỗ trợ vớt được khoảng 4 tấn hàng hóa nên đã giảm được.
Thiệt hại đáng kể cho chủ phương tiện.
Hành động nhanh chóng cứu người cứu của tổ cảnh sát giao thông đường thủy.
Đã được người dân ở khu vực hết lời ngợi khen, đặc biệt gia đình người bị nạn.
Cũng đã gửi lời cảm ơn chân thành.
tổ cảnh sát giao thông đường thủy đã được người dân ở khu vực hết lời ngợi khen